Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cô Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết, với sự nỗ lực của các ngành chức năng và gia đình nạn nhân.
Đến chiều ngày 1 tháng 11 đã tìm thấy hai thi thể trong số 4 nạn nhân mất tích trong vụ chìm thuyền xảy ra vào đêm ngày 31 tháng 10 trên đoạn kênh 13 thuộc khu vực ấp Tô Phước, xã Cô Tô, huyện Tri Tôn.
Hai thi thể vừa tìm được là Nguyễn Hoàng Tuấn và Nguyễn Thế Phước cùng 17 tuổi. Hai nạn nhân còn mất tích là Nguyễn Văn Luận, 12 tuổi và Nguyễn Đăng Khoa, 31 tuổi.
Trước đó khoảng 22 giờ đêm ngày 31 tháng 10, một nhóm người cùng ở xã Cô Tô đi thuyền.
Khi chạy trên đoạn kênh số 13 để đi dự tiệc ở nhà ông Nguyễn Văn Sĩ, xã Cô Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, thì bất ngờ chiếc thuyền bị lật úp.
Nhiều người đã bơi được vào bờ, nhưng có 4 người đi cùng bị mất tích là Nguyễn Hoàng Tuấn, Nguyễn Văn Luận, Nguyễn Thế Phước và Nguyễn Đăng Khoa, cùng chú ở xã Cô Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Ngay sau khi xảy ra vụ chìm thuyền, nhiều người dân địa phương đã tích cực lặn tìm 4 người mất tích, nhưng do đoạn sông nơi xảy ra vụ tai nạn, nước chảy xiết nên công tác tìm kiếm các nạn nhân gặp nhiều khó khăn.
Đến chiều ngày 1 tháng 11, các cơ quan chức năng mới chỉ tìm được hai thi thể là Nguyễn Hoàng Tuấn và Nguyễn Thế Phước. Hiện cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những nạn nhân còn lại.